Các tỉnh vùng núi phía Bắc như Hà Giang, Cao Bằng hay Lạng Sơn sẽ chịu tác động sớm của rãnh mây rông.
Nên từ đêm nay sẽ bắt đầu có mưa rông.
Đến gần sáng và ngày mai, vùng mưa rông sẽ mở rộng tới khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Sau đó lan sang cả khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Trong đó khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ vẫn là những vùng có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 30 cho đến 50 mm.
Trong cơn rông cần đề phòng hiện tượng lúc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa cùng với vùng thấp nóng suy yếu hẳn.
Vì thế nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh miền Bắc sẽ giảm đi từ 3 cho đến 4 độ.
Ở khu vực vùng núi và Trung Du, nhiệt độ giảm còn 28 cho đến 30 độ.
Trong khi ở các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giảm còn 31 cho đến 33 độ.
Với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ ở ngưỡng là từ 31 cho đến 34 độ.
Như vậy, về cơ bản, từ ngày mai nắng nóng sẽ chấm dứt hoàn toàn ở các tỉnh miền Bắc.
Sự xuất hiện của khối không khí lạnh cuối mùa.
Dù không mạnh nhưng nó cũng làm cho vùng thấp nóng phía Tây suy yếu đi đáng kể.
Thậm chí rãnh mây rông phía trước của khối không khí lạnh còn có khả năng gây mưa.
Ở khu vực Thanh Hóa cũng như là Nghệ An.
Vì thế ngày mai ở các tỉnh Bắc Trung Bộ nhiệt độ sẽ giảm xuống dưới 35 độ.
Nắng nóng ở miền Trung sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh từ Quảng Bình.
Trở vào cho đến Phú Yên và mức nhiệt cũng không quá cao là từ 35 cho đến 36 độ.
Và sang đến ngày 28 tháng 5 thì nắng nóng cả miền Trung cũng không còn.
Tuy nhiên, người dân ở khu vực vùng núi phía Tây Trung Bộ cũng cần phải lưu ý.
Tới hiện tượng mưa rông nhiệt về chiều và tối có thể kèm theo các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa cũng đang tăng dần ở phía nam, nguyên nhân là do gió mùa Tây Nam.
Đang gia tăng cường độ ở khu vực này.
Vì thế từ trưa mai ở khu vực ven biển miền Tây Nam Bộ bắt đầu có mưa rông.
Đến chiều mai mưa sẽ lan tới khu vực miền Đông và các tỉnh thuộc Tây Nguyên.
Do có mưa sớm nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ sẽ duy trì mức thấp.
Là từ 29 cho đến 32 độ. Các tỉnh miền Đông Nam Bộ mức nhiệt nhỉnh hơn 32 cho đến 34 độ.
Còn khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ là từ 31.
Trên biển, ở Vĩnh Bắc Bộ từ gần sáng và ngày mai sẽ có mưa rào và rông mạnh.
Với khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Trong đêm nay và ngày mai cũng có mưa rào.
Và rông mạnh, tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 cho đến 10 km trong mưa.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

trẻ sơn của tiền tấn phương
với khu vực phía bình thuận nội dung đất phương